Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho biết.
Có thêm 3 bệnh nhân mắc COVID-19 tại tp hcm được công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân số 151 là nữ, 45 tuổi. Bệnh nhân số 207 là nam, 49 tuổi.
Và bệnh nhân số 224 là nam 39 tuổi, cùng có quốc tịch Brazil.
Cùng lây nhiễm tại quán bar Butha và đều là những bệnh nhân tái dương tính.
Nay đã được điều trị khỏi bệnh.
Hiện tại các bệnh nhân có sức khỏe ổn định, không sốt, không ho, không khó thở.
Và sẽ được cách ly theo dõi trong vòng 14 ngày tiếp theo.